Tối ngày 18 tháng 2, buổi làm việc của nhóm quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN ADSOM đã diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng ADSOM Việt Nam đã chủ trì hội nghị.
Dưới sự chủ trì của Việt Nam, các đại biểu đã đánh giá kết quả của hội nghị nhóm làm việc quan chức quốc phòng ASEAN.
Tiếp tục thảo luận và thống nhất giữa trưởng ADSOM các nước về một số vấn đề như việc đưa ra tuyên bố chuyên đề về dịch COVID-19.
Lễ kỷ niệm 10 năm hình thành cơ chế ADMM+, triển lãm quốc tế về quốc phòng lần thứ nhất tại Việt Nam.
Đồng thời, tiếp tục thảo luận để hoàn thiện các văn kiện, nội dung và công tác chuẩn bị cho các hội nghị, hoạt động hợp tác về quốc phòng của ASEAN trong thời gian tới.
Đặc biệt là hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN ADMM hẹp.